Với thành tích phá những chuyên án lớn trong thời gian qua, Bộ Công an đã quyết định khen thưởng Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương.
Cùng với đó, gần 60 cán bộ, chiến sĩ công an tỉnh Bình Dương cũng được tuyên dương, khen thưởng trong hội nghị điển hình tiên tiến công an tỉnh Bình Dương diễn ra vào sáng nay.
Trong 5 năm qua, Công an tỉnh Bình Dương đã điều tra gần 4.000 vụ án, bắt trên 5.000 đối tượng, trong đó tỷ lệ phá thành công các án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt tới 91%.